Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và đoàn công tác của Trung ương đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên về kết quả nửa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, nhiệm kỳ
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị tập thể Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, Ban Thường vụ, Thường trực Tỉnh ủy tập trung lãnh đạo hoàn thành và hoàn thành cao nhất các chỉ tiêu đã đề ra đến năm 2020.
Trong đó đặc biệt chú trọng các vấn đề an sinh xã hội, phát triển công nghiệp phụ trợ, nâng cao chất lượng giáo dục, nâng cao hơn nữa chất lượng chè và thương hiệu chè để vươn ra thị trường thế giới.
Phát triển kinh tế đi đôi với cải thiện đời sống nhân dân vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, công nhân khu công nghiệp để mọi người đều được hưởng thành quả của sự phát triển.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, người đứng đầu, đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý, đảng viên phải thật sự nêu gương để củng cố hơn nữa lòng tin của nhân dân.